Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đi kiểm tra và làm việc về các dự án đường sắt và giao thông quan trọng của thành phố Hà Nội.
Đánh giá về các dự án đi kiểm tra, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng các bên liên quan đã có nhiều cố gắng.
Tuy nhiên, do kinh nghiệm quản lý hoặc do nóng vội nên dự án còn nhiều vướng mắc và chậm tiến độ.
Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra dự án vành đai 3 trên cao đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long.
Dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Nhổn ga Hà Nội và tuyến Cát Linh Hà Đông.
Cả ba dự án này đều đang gặp vướng mắc trong quá trình triển khai, đặc biệt là dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông.
Dự án này chính thức được khởi công vào tháng 10 năm 2011 và tiến độ dự kiến hoàn thành trong 48 tháng kể từ ngày chủ đầu tư bàn giao mặt bằng sạch cho tổng thầu.
Tổng mức đầu tư ban đầu khoảng 8.700 tỷ đồng, nhưng đến nay đã đội vốn lên trên 18.000 tỷ đồng.
Sau khi đi thị sát, Phó Thủ tướng cùng đoàn công tác đã làm việc với các bộ ngành và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về các dự án giao thông quan trọng của thành phố.
Đây là dịp để bàn thảo và chỉ rõ giải pháp quyết liệt nhằm tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh tiến độ các dự án hạ tầng giao thông trên địa bàn thủ đô.
Khi mà trong tổng số 41 dự án xây dựng công trình giao thông quan trọng thì chỉ có 4 dự án đã hoàn thành cơ bản đáp ứng kế hoạch.
Các dự án còn lại chưa bảo đảm tiến độ được phê duyệt.